Xuống sông tự tử nhưng không thành. Trong khi đó, Nguyễn Cảnh Hoan, nghi phạm dùng dao tấn công nhiều nhát vào vùng cổ của người phụ nữ tại tỉnh Bình Dương, đã ra đầu thú.
Công an thị xã Di An, tỉnh Bình Dương cho biết hiện đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xảy ra vào ngày 18 tháng 8 tại khu phố Thống Nhất, phường Dĩ An, thị xã Dĩ An.
Chị Võ Thị Kim Thoa bất ngờ bị Nguyễn Cảnh Hoan lao đến từ phía sau dùng dao đâm nhiều nhát vào cổ.
Sau khi gây án, Hoan bỏ đi.
Còn nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng mất nhiều máu. Hiện nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Thông tin ban đầu được biết, nạn nhân và Hoan từng có mâu thuẫn trong quá trình làm ăn.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển 280 kg pháo nổ đã bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đồn biên phòng Tân Thanh và công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ vào sáng sớm ngày hôm nay tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng vận chuyển số pháo trên là Nguyễn Duy Tuấn, chú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tuấn bị bắt giữ khi đang điều khiển xe ô tô vận chuyển 280 kg pháo loại dàn 36 quả do Trung Quốc sản xuất.
Bước đầu Tuấn khai nhận được một người đàn ông tên Hùng không rõ địa chỉ gọi điện thoại thuê đến khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Vận chuyển số pháo trên với tiền công là 2 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận, Tuấn đã đồng ý và sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát giả 12H7613 để vận chuyển số pháo.
Liên quan đến vụ việc hàng trăm bình ga mini phát nổ gây cháy lớn.
Đến tối nay thì công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường để điều tra.
Thông tin ban đầu khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, nam thanh niên chở theo cả trăm bình ga mini vào hẻm 63 đường D.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú để giao thì bị ngã xe máy.
Nhiều bình ga bị xì.
Và bắt lửa rồi bùng cháy kèm theo tiếng nổ lớn.
Nhiều người bị mắc kẹt đã được giải cứu ra ngoài.
Cảnh sát sau đó có mặt dập tắt đám cháy trong ít phút.
Sự cố không gây thiệt hại về người nhưng khiến 6 kiosk, 4 xe máy bị cháy rụi.
Nhiều kiosk lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Hiện vụ việc đang được kiểm tra xử lý.
Bản tin nhật ký an ninh xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Vừa ban hành thông báo số 393 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Về việc ứng phó với mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Để chủ động triển khai các biện pháp phòng tránh với diễn biến thiên tai trên.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh trên.
Ra soát phương án ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Sẵn sàng các biện pháp ứng phó khi có tình huống thiên tai.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Để thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân.
Chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp, đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất.
Tổ chức trực ban, thường xuyên cập nhật thông tin.
Báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đêm ngày 20 tháng 8, khu vực đồng bằng Trung du Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, phổ biến từ 50 đến 100 mm trong 24 h.
Có nơi trên 150 mm trong 24 giờ và có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 8.
Cùng với đó, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An, Hòa Bình, đặc biệt là tại các huyện Tân Lạc, Lạc Sơn, Lạc Thủy, Đà Bắc, Cao Phong.
Tỉnh Hòa Bình, Mường Lát, Quan Hóa, Quan Sơn, Lang Chánh, Ba Thước, Như Xuân, Thọ Xuân, Cẩm Thủy.
Thạch Thành, Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, Tương Dương, Kỳ Sơn, Quỳ Châu, Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An có khả năng lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Trước tình trạng nở rộ việc giao bán dự án không có thật.
Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vừa phát đi thông báo khẩn.
Cảnh báo người dân cảnh giác về việc môi giới bất động sản trái pháp luật.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa cho biết.
Thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội liên tục đăng tải các thông tin bán đất nền.
Tại các dự án không có thật trên địa bàn.
Dự án Paradise Chocolate, dự án Bắc Vân Phong, siêu dự án Resort Chocolate.
Tuy nhiên thực tế, trên địa bàn không có các dự án nêu trên.
Được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt hoặc chấp thuận đầu tư theo quy định.
Để tránh thiệt hại cho người dân bởi hành vi môi giới bất động sản.
Quảng cáo giao dịch đất nền trái pháp luật.
Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa thông báo để người dân đề cao cảnh giác.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa đề nghị người dân phản ánh thông tin giả mạo tương tự.
Quảng cáo giao dịch đất nền trái pháp luật đến công an thị xã Ninh Hòa.
Hoặc Ủy ban nhân dân các xã phường trên địa bàn để có biện pháp xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng kéo dài nên người dân trên huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang rất lo lắng khi phải đối mặt với tình trạng nguồn nước ngầm sử dụng trong sinh hoạt hàng ngày.
Bị nhiễm mặn nghiêm trọng.
Để có nước dùng trong ăn uống thì hầu như người dân trên đảo phải mua nước tinh khiết để dùng.
Bồn nước này được bơm từ giếng lên nhưng gia đình ông Lợi không thể sử dụng trong ăn uống.
Gia đình ông chỉ có thể dùng nguồn nước này để giặt rũ.
Nguyên nhân là nguồn nước sinh hoạt của gia đình đã bị nhiễm mặn nặng.
Để có nước sử dụng, gia đình ông phải đi mua nước đóng bình về dùng.
Nhưng từ do nó nước nó mặn quá, cái hồi nhiều khi nó lúc mình ném vô nghe đáng luôn thôi, mà mình không có ăn, không có uống được. Rồi chỉ tắm rửa giặt vậy thôi. Còn nước ngọt là mình phải đi tìm chỗ khác. Nguồn nước sinh hoạt bị nhiễm mặn nghiêm trọng đang diễn ra trên địa bàn hai xã An Vĩnh và An Hải, huyện Lý Sơn.
Không có nước sinh hoạt, hàng ngày người dân trên đảo phải đến các cơ sở lọc nước để mua.
Chở từng can nước ngọt về sử dụng, tắm rửa, nấu ăn.
Mấy năm thì nó ngọt, mà năm nay nó mặn.
Một nhà có hừ mà 4 con vậy là hơi mươi mấy ngàn, 6 ngàn con.
Nguyên nhân dẫn đến nguồn nước ngọt ở đảo Lý Sơn bị xâm nhập mặn.
Ngoài những tác động của biến đổi khí hậu, nắng hạn kéo dài thì còn một phần là do việc khai thác nguồn nước ngầm ở đảo ồ ạt.
Năm 2014, Lý Sơn chỉ có 550 giếng nước, thì đến nay đã có trên 1.300 giếng, trong đó có 913 giếng khoan, 414 giếng đào.
Điều này làm tăng nguy cơ xâm nhập mặn, cạn kiệt nguồn nước.
Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn hiện đang kêu gọi doanh nghiệp khảo sát lập dự án lọc nước biển thành nước ngọt.
Công suất 4.500 m ba một ngày đêm.
Để cấp nước sinh hoạt cho người dân ở hai xã An Hải và An Vĩnh.
Hiện nay cái mực nước của Lý Sơn là một cái túi nước chứ không phải mực nước ngầm. Mà túi nước thì càng ngày mình càng sử dụng mà lượng mưa trung bình trên đảo là càng ngày càng ít. Vì vậy cái túi nước nó sẽ cạn kiệt lần. Thì cái việc mà lọc nước biển thành nước ngọt thì một cái phương án rất là bền vững và cũng đã kêu gọi được một doanh nghiệp và tỉnh đang đã.
Văn bản cho khảo sát lập dự án lọc nước biển thành nước ngọt. Thì dự án này đơn vị đó đang khảo sát và khả năng giai đoạn 1 theo đề án là khoảng.
Hiện người dân Lý Sơn đang phải sống chung với nguồn nước sinh hoạt bị nhiễm mặn.
Khi chưa đầu tư được nhà máy xử lý nước biển thành nước ngọt.
Chính quyền địa phương Lý Sơn kêu gọi người dân và cả du khách sử dụng nước sinh hoạt hết sức tiết kiệm.
Có các biện pháp hạn chế khai thác quá mức chữ lượng nước ngọt trên đảo.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cảnh sát Hoàng gia Thái Lan do Đại tướng Tô Sắc Sa Park.
Cố vấn đặc biệt Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ đối tác chiến lược giữa Thái Lan và Việt Nam trên mọi lĩnh vực thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định chuyến thăm và làm việc của Đại tướng Tô Sắc Sa Park.
Cùng đoàn đại biểu cảnh sát Hoàng gia Thái Lan đã góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan nói riêng.
Trong thời gian tới, trên cơ sở quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa lực lượng công an Việt Nam và cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm nhanh chóng, kịp thời, có hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Bảo đảm an ninh an toàn cho các cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nghiệp và công dân hai nước.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã dành cho đoàn.
Đại tướng Tô Sắc Sa Pác nhấn mạnh.
Việc gặp gỡ, trao đổi, hợp tác giữa hai bên là hoạt động hết sức có ý nghĩa, thiết thực.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đồng thời khẳng định cơ quan cảnh sát Hoàng gia Thái Lan luôn luôn sẵn sàng hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, Quảng Uyên là một huyện biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Ở đây thì chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông và Tày, nhận thức còn nhiều hạn chế.
Chính vì vậy, để an ninh trật tự được đảm bảo, người dân tin theo những đường lối, chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Thì từng cán bộ khi làm nhiệm vụ không chỉ ba cùng.
Cùng ăn, cùng ở.
Cùng làm việc với nhân dân.
Mà còn phải thêm một cùng nữa, đó là cùng nói tiếng dân tộc với bà con nơi địa bàn đến công tác.
Để từ đó thì nhanh chóng hòa nhập với cộng đồng dân cư, dễ dàng thấu hiểu phong tục tập quán và kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân.
Câu chuyện của Trung tá Chu Viết Trung, đội trưởng đội an ninh công an huyện Quảng Uyên.
Sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về công việc của những cán bộ chiến sĩ công an đang công tác tại huyện vùng cao này. Cắt cỏ phục vụ chăn nuôi gia súc.
Những công việc tưởng chừng của một người nông dân.
Thế nhưng không, đây là một phần trong công việc của Trung tá Chu Viết Trung, đội trưởng đội an ninh Công an huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Thấy bà con đang lao động hay làm những cái thứ gì chúng tôi đều sẵn sàng giúp đỡ bà con.
Để sau khi cùng nhau làm xong công việc thì giai đoạn nghỉ ngơi hoặc là lúc nghỉ trưa, ăn trưa hoặc là chập tối thì chúng ta mới lồng ghép những cái nội dung chúng ta cần tìm hiểu.
Và tuyên truyền khi đó hiệu quả nó sẽ cao hơn.
Gần dân, gắn bó với nhân dân như máu thịt.
Với quan điểm đó, Trung tá Chu Viết Trung đã được dân tin, dân hiểu.
Và khi người dân tin và hiểu cán bộ thì việc tuyên truyền, phổ biến chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và các nội dung yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng miền núi biên giới với bà con các dân tộc sẽ thuận lợi, dễ dàng hơn.
Đặc biệt, anh còn học tiếng.
Nói tiếng với bà con, qua đó có thể hòa nhập kịp thời, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của từng người.
Sau khi nghe qua các phương pháp về tuyên truyền pháp luật thì về cái nhận thức của bà con thay đổi về.
Ví dụ như là không sinh con thứ ba thì bà con cũng hiểu được rất là nhiều.
Tại vì sinh con nhiều là khó khăn về gia đình.
Nhất là bà con được nghe về cái bạo lực gia đình cũng như là cái tảo hôn.
Thì bây giờ cũng hiện tượng này cũng không thấy xuất hiện nữa. Hàng.
Hàng ngày các trinh sát bám nắm địa bàn là phải thường xuyên xuống cơ sở để bám sát, nắm chắc tâm tư nguyện vọng của bà con. Cũng.
Từ đó cũng đề xuất cho Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị trong công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hàng năm chú trọng đến công tác này.
Nhiều năm về trước, trên địa bàn huyện Quảng Uyên thường xuyên xảy ra các vấn đề mất an ninh trật tự.
Một số đối tượng hoạt động truyền đạo trái phép, sử dụng nhiều biện pháp tinh vi.
Để lôi kéo bà con dân tộc bỏ làng, bỏ rẫy, bỏ lao động đi theo chúng, hay các hủ tục vẫn còn tồn tại, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt, tình trạng vượt biên trái phép sang Trung Quốc lao động.
Thế nhưng với những nỗ lực của từng cán bộ như Trung tá Chu Viết Trung đã tạo được sự tin yêu của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Nhờ vậy, tình hình an ninh trật tự, đặc biệt tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số luôn được duy trì ổn định.
Trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh và phát huy hiệu quả.
Lực lượng an ninh đến các cơ sở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, vùng phức tạp về an ninh trật tự.
Để tuyên truyền các văn bản pháp luật, nắm tâm tư nguyện vọng và giải quyết những vướng mắc khó khăn của quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là tuyên truyền cho quần chúng nhân dân là không tin theo các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Không theo đạo trái pháp luật cũng như là không xuất cảnh trái phép, vân vân.
Qua công tác này thì thấy được lòng nhiệt huyết của cán bộ chiến sĩ công an huyện Quảng Yên.
Và thấy được vai trò của quần chúng nhân dân trong ý thức bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hơn 20 năm công tác trong nghề, những tấm bằng khen, giấy khen của các ngành, các cấp.
Trao tặng cho những đóng góp, nỗ lực của Trung tá Chu Viết Trung ngày một dày lên.
Nhưng có lẽ phần thưởng lớn hơn anh nhận được chính là sự bình yên của mỗi gia đình.
Mỗi bản làng nơi anh công tác. Và hành trình đến với mỗi bản làng của Trung tá Chu Viết Trung.
Cũng như nhiều cán bộ, chiến sĩ khác đang công tác nơi vùng sâu vùng xa vẫn còn tiếp tục.
Mỗi chuyến đi như thế sẽ phần nào giúp đồng bào vùng cao có cuộc sống ấm no, bình yên hơn.